Tại quảng trường tượng đài Lý Thái Tổ, Hoàn Kiếm, Hà Nội đã diễn ra chương trình khởi động cùng SEA Games 31.
Và lễ đếm ngược đánh dấu một năm trước khi Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 do Việt Nam đăng cai được diễn ra.
Đến tham dự chương trình có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cùng lãnh đạo các sở ban ngành thành phố Hà Nội.
Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31, SEA Games 31 sẽ diễn ra từ ngày 21 tháng 11 năm 2021.
Đến đầu tháng 12 năm 2021 tại Hà Nội và 10 tỉnh thành phố lân cận.
Sau đó, Đại hội Thể thao Người khuyết tật Đông Nam Á lần thứ 11, ASEAN Paragame 11.
Được tổ chức trong tháng 12 năm 2021 tại thủ đô Hà Nội để đánh dấu thời điểm một năm.
Theo thông lệ của các đại hội thể thao quốc tế, trước khi khai mạc SEA Games 31.
Và ASEAN Paragame 11, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức chương trình khởi động cùng SEA Games 31.
Nhằm thiết thực quảng bá công tác chuẩn bị cho sự kiện tới bạn bè quốc tế cũng như toàn thể nhân dân.
Tại lễ khởi động, ban tổ chức đã công bố bộ nhận diện gồm biểu trưng, logo.
Biểu trưng vui, linh vật, khẩu hiệu đại hội.
Sau đó là lễ đếm ngược một năm tới SEA Games 31, khởi động đồng hồ đếm ngược.
Cũng tại buổi lễ, ban tổ chức đã công bố trang web chính thức của SEA Games.